Lợi dụng sơ hở của các cơ sở thờ tự trên địa bàn thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Anh trú tại thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản có giá trị tại các ngôi chùa.
Vào tối ngày 12 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm phối hợp với một số đơn vị có liên quan.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Hoàng Anh khi đang ở huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Hoàng Anh thừa nhận lợi dụng đông đảo Phật tử tập trung tại các ngôi chùa.
Đối tượng đã lẻn vào một ngôi chùa ở phường Đạo Long, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Lấy trộm một máy tính sách tay, hai máy tính bảng với tổng trị giá hơn 20 triệu đồng.
Bước đầu đối tượng đã thừa nhận thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản tại các ngôi chùa trên địa bàn.